Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai cho biết, từ đầu năm đến nay, đơn vị đã phát hiện 355 trường hợp vượt biên sang Trung Quốc làm thuê trái phép.
Trong các trường hợp vượt biên trái phép, có 90% có hộ khẩu tại Lào Cai, số còn lại thuộc các tỉnh như Thái Nguyên, Điện Biên, Lai Châu, Hà Giang, Yên Bái.
Các trường hợp này chủ yếu là người dân tộc thiểu số sang Trung Quốc tham gia lao động thời vụ.
Ngay sau khi phát hiện người dân vượt biên trái phép, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai đã ra thông báo cho các địa phương để trao đổi cũng như bàn giao đối tượng cho địa phương giáo dục, nhắc nhở, định hướng bà con đi làm đúng đường, đúng nghề theo quy định, tránh vượt biên trái phép trở thành vi phạm pháp luật.
Đồng thời chỉ đạo các đơn vị tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát biên giới, tuyên truyền để người dân không vượt biên đi lao động trái phép. Nếu muốn đi, phải làm sổ thông hành đi theo đường chính ngạch để cơ quan chức năng quản lý.